Diễn biến căng thẳng từ sai phạm trong nội bộ ngành đăng kiểm Việt Nam. Một chính sách hợp lý được thông qua có thể sẽ giúp cho cả triệu người dân và doanh nghiệp tiết kiệm được hàng trăm tỷ đồng mỗi năm.